Chào mừng kỷ niệm 73 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Năm ngày truyền thống lực lượng vũ trang thành phố Đà Nẵng anh hùng.
Sáng nay 15 tháng 8, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng long trọng tổ chức lễ công bố quyết định phong tặng.
Truy tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân năm 2000.
Các cá nhân vinh dự được Chủ tịch nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Là Đại úy Châu Quang Bút, nguyên tiểu đoàn trưởng tiểu đoàn tên lửa 73.
Trung đoàn tên lửa 285, Sư đoàn phòng không 363 thuộc Quân chủng Phòng không Không quân.
Đồng chí Đoàn Thị Thanh Cần, nguyên y sĩ thuộc khu 3, huyện Hòa Vang, tỉnh Quảng Đà.
Nay thuộc quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Truy tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho liệt sĩ Mai Mỹ.
Nguyên bí thư tri bộ bí mật thôn Bà Giáng, thuộc huyện ủy bí mật Hòa Vang, tỉnh Quảng Đà.
Nay thuộc quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Đây là những cá nhân đã có cống hiến, hy sinh lớn lao cho sự nghiệp cách mạng vẻ vang của dân tộc ta.
Góp phần giải phóng quê hương, thống nhất Tổ quốc.